Một doanh nghiệp của tỉnh Bắc Cạn đã lần đầu tiên xuất khẩu sản phẩm miến rong sang thị trường châu Âu.
Tấn miến rong xuất khẩu sang Cộng hòa Séc với tổng giá trị gần 15.000 usd.
Hiện mỗi vụ tỉnh Bắc Cạn trồng từ 800 đến 1.000 hectare cây rong giềng để làm nguyên liệu chế biến miến.
Với quy trình bảo đảm chất lượng đáp ứng tiêu chuẩn khắt khe của thị trường châu Âu.
Sắp tới, tỉnh Bắc Cạn sẽ tập trung nguồn lực hỗ trợ các đơn vị chế biến miến rong.
Để tiếp cận thêm một số thị trường ở châu Âu.